Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là 18 giờ 30 phút. Mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Chương trình tối nay thứ Bảy ngày mùng 1 tháng 7 sẽ có những nội dung chính sau đây.
tuy nhiên không phải ai cũng nhận thức đúng đắn đầy đủ được quyền lợi khi tham gia bảo hiểm y tế

gia chồng mắc căn bệnh hiểm nghèo bệnh ung thư máu nhưng chồng chị lúc đó chưa có thẻ bảo hiểm y tế

anh ấy đưa mắc bệnh thì gia đình khó khăn lắm
con còn nhỏ bố mẹ thì già yếu hết rồi

xong rồi là chi phí rất tốn kém

Với việc nhỏ việc lớn thì anh ấy hết. Anh ấy đã mắc bệnh thì gia đình khó khăn lắm. Con còn nhỏ, bố mẹ thì già yếu hết rồi. Một đứa lại đại học nữa. Xong là chi phí rất tốn kém. Cả trên lên viện tỉnh cũng không có bảo hiểm.
Hơn ai hết, những bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Huyết học Truyền máu Trung ương này hiểu rõ nhất giá trị của tấm thẻ bảo hiểm y tế.
Khi mắc một căn bệnh phải điều trị cả đời thì bảo hiểm y tế được xem như chiếc phao cứu sinh cho sức khỏe của họ và giúp giảm bớt gánh nặng kinh tế cho gia đình.
Thường thường nếu mà những một đợt điều trị này của cháu là tôi cứ ước tính thông thường là khoảng độ 50-60, nhưng mà nếu mà có đợt nào cao thì là lên tới hơn trăm. Đấy.
Thế mà nếu mà không có được bảo hiểm thì chắc chúng tôi không thể nào mà cho cháu điều trị được.
Theo giáo sư tiến sĩ Nguyễn Anh Trí, Viện trưởng Viện Huyết học Truyền máu Trung ương, có đến hơn 90% bệnh nhân đang được điều trị tại bệnh viện có thẻ bảo hiểm y tế.
Điều này quyết định việc bệnh nhân có được thụ hưởng các dịch vụ y tế từ thấp đến cao và có thể tiến hành các tiến trình chẩn đoán điều trị hay không.
Bởi nếu không có thẻ bảo hiểm y tế thì chỉ qua hai đợt điều trị hóa chất, ít gia đình có đủ khả năng chi trả.
Có người nói đùa với tôi là chỉ cần hai đợt hóa chất thôi là một cái nhà 5 tầng là có thể bị rung rinh, tức là có thể còn phải bán nhà đi để mà điều trị bệnh.
Nhưng mà trên thực tế, nhờ có bảo hiểm y tế.
Bệnh nhân của chúng tôi đây đã được áp dụng, đã được sử dụng những cái dịch vụ tốt nhất trong chẩn đoán và trong điều trị, thậm chí là rất cao cấp như ghép tế bào gốc chẳng hạn.
Thì có đến 60, thậm chí có những trường hợp đến 80% đã các cái chi phí là do bảo hiểm y tế đã chi trả.
Sau hơn 20 năm thực thi chính sách bảo hiểm y tế, nhất là từ khi luật bảo hiểm y tế được Quốc hội thông qua.
Vào năm 2008, bảo hiểm y tế đã từng bước phát triển, đạt được những thành tiệu quan trọng.
Số người tham gia bảo hiểm y tế ngày càng tăng, mức độ tiếp cận dịch vụ y tế của người dân tham gia bảo hiểm y tế được cải thiện rõ rệt.
Bảo hiểm y tế đã tạo ra nguồn tài chính công đáng kể cho công tác khám chữa bệnh.
Góp phần thực hiện mục tiêu công bằng trong chăm sóc sức khỏe nhân dân, bảo đảm an sinh xã hội.
Mới đây, hơn 32 doanh nghiệp tại Đà Nẵng đã tham dự Ngày hội Việc làm.
Và đưa ra hơn 2.000 cơ hội tuyển dụng dành cho sinh viên mới ra trường tại địa phương. Hơn.
Vị trí công việc ở tất cả các ngành nghề đào tạo gồm điều dưỡng, du lịch, điện, điện tử, xây dựng.
Quản trị kinh doanh, ngôn ngữ Anh, quản trị văn phòng, kế toán tài chính, công nghệ thông tin.
Đã được 32 tập đoàn doanh nghiệp trong nước đưa ra để tìm kiếm các ứng viên.
Hơn 900 sinh viên vừa tốt nghiệp tham gia ngày hội việc làm.
Đặc biệt tại sự kiện, Đại học Đông Á và Học viện Nana Kamado Nhật Bản khởi động chương trình học bổng.
Dành riêng cho sinh viên ngành điều dưỡng từ 2017, tốt nghiệp chứng chỉ điều dưỡng quốc tế và làm việc tại Nhật Bản.
Sáng nay tại xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau, Ban tổ chức Hành trình đỏ 2000.
Phối hợp với Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Cà Mau đã tổ chức lễ phát động.
Lễ xuất quân hành trình đỏ năm hai nghìn hai mươi.
Hành trình đỏ lần thứ 5 năm 2017 được.
Viện Huyết học Truyền máu Trung ương chủ trì, phối hợp cùng Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện 28 tỉnh, thành phố.
Đất mũi Cà Mau, mảnh đất cực Nam của Tổ quốc, được lựa chọn là điểm xuất quân của hành trình đỏ 2000.
Trải qua 4 năm tổ chức, Hành trình đỏ đã đến và tổ chức hoạt động tại 37 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Tiếp nhận hơn 150.000 đơn vị máu, góp phần cứu sống hàng trăm nghìn người bệnh. Chỉ tiêu máu năm nay đề ra cao hơn rất nhiều. Thường mọi khi là một năm lúc đầu chỉ 12.000 thôi, nhưng sau đó tăng lên được khoảng đến 22.
đất mũi cà mau mảnh đất cực nam của tổ quốc được lựa chọn là điểm xuất quân hành trình đỏ hai nghìn mười bảy

Làm nhiều giếng đào, giếng khoan ở khu vực chung quanh có màu như nước xà phòng.
Thậm chí cả bột nhựa gây ô nhiễm nghiêm trọng, người dân không thể sử dụng, kể cả tắm giặt hoặc cho gia súc uống.
thậm chí cả bột nhựa gây ô nhiễm nghiêm trọng người dân không thể sử dụng kể cả tắm giặt hoặc cho ra súc uống
Đo lường chất lượng tỉnh Phú Yên, nước tại khu vực trên có hai chỉ số vượt ngưỡng cho phép. Trong đó KMNO4 vượt 1,3 lần, MN vượt 10,6 lần.
Trước thực trạng trên, Phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Phú Hòa, Ủy ban nhân dân xã Hòa Thắng đã kiểm tra, ra quyết định tạm đình chỉ hoạt động đối với cơ sở này.
Và tổ chức đối thoại giữa người dân với chủ cơ sở để tìm hướng giải quyết thỏa đáng.
Đề nghị các cơ quan chức năng có chức năng sẽ tiếp tục lấy mẫu.
đối với các ngành chức năng huyện phú hòa trong thời gian thanh lý hết số hàng phế liệu tồn kho
Đối với cơ sở, lý do là lắp đặt theo hệ thống không theo cái đánh giá tác động môi trường.

Cơ sở này không được nhập thêm phế liệu để sản xuất và thời hạn di rời ra khỏi khu dân cư chậm nhất đến ngày 15 tháng 7 năm 2000.
Người dân cũng đề nghị phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Phú Yên.
Và Chi cục Bảo vệ môi trường, Sở Tài nguyên và Môi trường làm rõ và cương quyết xử lý vi phạm của chủ cơ sở theo quy định của pháp luật.
Trong phần tin quốc tế, nổ súng tại bệnh viện ở Mỹ, thủ phạm có thể là một bác sĩ.
Hàng nghìn người lao động nhập cư đã xuất cảnh, khiến chính phủ Thái Lan phải hoãn áp dụng luật lao động nhập cư mới.
Thưa quý vị, tính đến nay đã có một người thiệt mạng, 6 người bị thương do vụ nổ súng nghiêm trọng xảy ra hôm qua tại một bệnh viện ở thành phố New York của Mỹ.
Số người thiệt mạng nhiều khả năng còn tăng do có tới 5 người bị thương rất nặng.
Thủ phạm đã tự sát ngay sau đó.
Cảnh sát bước đầu.
thủ phạm là người thương
Thủ phạm là người đàn ông.
45 tuổi, từng làm việc tại chính bệnh viện này.
Vụ việc xảy ra vào rạng sáng nay theo giờ Việt Nam khi một tay súng xông vào bên trong bệnh viện Bronx Lebanon ở khu vực Grand Concourse của thành phố New York và xả súng.
Vụ tấn công bất ngờ khiến một bác sĩ thiệt mạng, 6 người khác bị thương. Thủ phạm đã tự sát sau đó.
Nguồn tin cảnh sát cho biết kẻ xả súng mặc một chiếc áo y tế màu trắng khi tiến vào bệnh viện nhằm tránh để bị nghi ngờ.
Cảnh sát cũng thu giữ được khẩu súng mà đối tượng dùng.

Nhân thân của đối tượng chưa được xác nhận, song theo một số nguồn tin, đối tượng là Harry Bello, 45 tuổi, một bác sĩ từng làm việc ở bệnh viện.
Thị trưởng thành phố New York Bill de Blasio cho rằng vụ xả súng không phải là hành động khủng bố, mà chỉ là vụ việc liên quan đến nơi làm việc.
Cảnh sát thành phố New York, Mỹ vẫn đang khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ việc.
Liên quan đến khủng hoảng ngoại giao vùng Vịnh, Ngoại trưởng Qatar yêu cầu các nước thành viên của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc kêu gọi chấm dứt việc cô lập nước này.
Động thái này cho thấy nỗ lực của Qatar nhằm đưa các bên vào cuộc đối thoại nghiêm túc để giải quyết tình trạng cấm vận hiện nay.
Ngoại trưởng Qatar, ông Mohammed bin Abdulrahman Al Thani vừa có cuộc gặp gỡ với các thành viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Tại cơ quan ngoại giao của Qatar ở New York và hối thúc họ hãy phát biểu công khai ủng hộ Qatar.
Cụ thể, Ngoại trưởng Al Thani yêu cầu các nước này thúc giục khối các quốc gia do Ả Rập Xê Út đứng đầu.
Dỡ bỏ lệnh phong tỏa đối với Qatar vào thời điểm gần một tháng sau khi cuộc cô lập ngoại giao này bắt đầu.
Ông Al Thani khẳng định Qatar đang nỗ lực đưa các bên vào một cuộc đối thoại nghiêm túc nhằm tiến tới chấm dứt tình trạng cô lập này.
Cuộc gặp nói trên diễn ra vào thời điểm một ngày sau chuyến thăm Washington của ông Antony.
Trong cuộc gặp tại Washington, Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson đã cam kết sẽ cố gắng giải quyết cuộc khủng hoảng vùng Vịnh.
Cũng trong ngày hôm nay, Chính phủ Thái Lan thông báo tạm hoãn việc áp dụng luật lao động nhập cư mới.
Trong bối cảnh hàng nghìn người lao động nhập cư đã phải rời bỏ đất nước Chùa Vàng để tới Myanmar và Campuchia.
Hoặc các nước láng giềng với hy vọng là kiếm kế sinh nhai một cách dễ dàng hơn.
Số liệu thống kê tại khu công nghiệp chế biến hải sản Samut Sakhon cho thấy.
Trong tuần qua, mỗi ngày lại có khoảng 500 người lao động Myanmar bỏ việc tại đây để trở về quê hương.
Họ là những người không có giấy tờ tùy thân cũng như không có giấy phép lao động, do đó phải trở về nước để tránh bị phạt tiền.
Trong khi đó, cảnh sát tại bang Karen của Myanmar cũng cho biết kể từ ngày 29 tháng 5.
Đã có khoảng 6.000 người lao động nước này trở về từ Thái Lan.
Tại biên giới Campuchia, dòng người trở về nhà đang tăng lên hàng ngày kể từ khi Thái Lan triển khai luật lao động nhập cư mới.
Từ ngày 28 tháng 5, đã có gần 2.000 công nhân Campuchia trở về nước.
Qua cửa khẩu Poipet.
Trước tình hình chảy máu nguồn nhân lực nói trên.
Chính phủ Thái Lan quyết định hoãn thực thi nhiều quy định trong luật lao động nhập cư mới trong vòng 120 ngày.
Để tạo điều kiện cho chủ lao động và người lao động có thể tìm các giải pháp thích hợp bảo đảm việc làm.
Tiếp tục những nỗ lực trong việc kiểm soát thông tin của gã khổng lồ công nghệ Facebook.
Hay là những công tác chuẩn bị gấp rút cho Olympic 2020 tại Nhật Bản.
Sẽ là những thông tin đáng chú ý mà chúng tôi sẽ gửi tới quý vị và các bạn ngay sau đây.
Nhật Bản bắt đầu giới thiệu các biển báo giao thông song ngữ để chuẩn bị sẵn sàng đón dòng khách nước ngoài.
Đã tăng cao trước thềm Đại hội Thể thao Thế giới Olympic và Đại hội Thể thao dành cho người khuyết tật Paralympic 2000.
Theo Cục Cảnh sát thành phố Tokyo, vào thời điểm khai mạc Olympic.
Khoảng 35.000 trong tổng số 40.000 biển báo giao thông tại thủ đô Tokyo.
Sẽ được thay mới bằng các biển báo song ngữ Anh Nhật tại các khu vực diễn ra thi đấu.
Những biển được thay thế bao gồm biển báo dừng và biển báo giảm tốc độ.
Việc thay thế sẽ được ưu tiên tại các điểm du lịch nổi tiếng.
Cũng như tại các sân bay nơi khách du lịch thường xuyên thuê xe.
Cũng trong ngày hôm nay, gã khổng lồ công nghệ Facebook thông báo vừa ra phiên bản cập nhật.
Đối với ứng dụng mạng xã hội này nhằm hạn chế các đường dẫn link kém chất lượng.
Trên danh sách cập nhật thông tin của người dùng.
Với nỗ lực loại bỏ tin rác và tin tức giả mạo, phiên bản cập nhật được xây dựng.
Dựa trên kết quả nghiên cứu trên Facebook, cho thấy một nhóm nhỏ người sử dụng.
Thường xuyên chia sẻ một lượng lớn các bài viết đăng tải ở chế độ công khai mỗi ngày.
Chủ yếu gây nhiễu trên newsfeed.
Ngoài ra, các đường link mà nhóm đối tượng trên chia sẻ thường có xu hướng.
Chứa đựng các nội dung độc hại, kém chất lượng.
Trước đó, giám đốc điều hành Facebook Mark Zuckerberg tuyên bố mạng xã hội.
Lớn nhất thế giới này hôm 27 tháng 6 vừa qua đã chính thức cán mốc 2 tỷ người sử dụng hàng tháng.
Chính quyền thành phố Vancouver thuộc tỉnh British Columbia của Canada.
Đang xem xét cấm sử dụng các đồ đựng thức ăn bằng nhựa.
Hoặc xốp nhằm bảo vệ môi trường.
Theo đó, chiến lược giảm thiểu sử dụng cốc, túi nhựa và hộp xốp đựng thức ăn, đồ uống.
Đã được trình lên Hội đồng thành phố thông qua.
Nếu lệnh cấm được ban hành, các nhà hàng, quán ăn sẽ phải thay đổi lượng thức ăn.
Bằng những loại có thể tái chế hay tự phân hủy.
Trước đó, loại rác thải này đang chiếm khoảng 22% tổng khối lượng rác đường phố.
Khiến chính quyền thành phố Vancouver phải chi hàng triệu đô la Canada để xử lý.
Tuy nhiên, việc cấm sử dụng đồ dùng này có thể sẽ gặp nhiều khó khăn.
Vì tính phổ biến và tiện lợi của chúng.